Năm APEC 2017 là cơ hội quan trọng để khẳng định bản lĩnh và trí tuệ của đối ngoại Việt Nam.
Đặc biệt là công tác đối ngoại đa phương trong giai đoạn đất nước hội nhập quốc tế sâu rộng.
Thành công của năm APEC 2006 và uy tín quốc tế ngày càng cao qua việc đảm nhận tốt các trọng trách.
Ở nhiều tổ chức diễn đàn trong những năm qua đã giúp cho Việt Nam bước vào năm APEC 2017 với một tâm thế mới.
Năm 2017 là một trọng tâm đối ngoại của Việt Nam và là đóng góp quan trọng nhất của nước ta.
Đối với hợp tác APEC trong giai đoạn hội nhập quốc tế sâu rộng.
Không phải ngẫu nhiên mà chủ đề "Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung" của năm APEC hai nghìn.
Được bạn bè đối tác đánh giá cao và đồng lòng hưởng ứng.
Chúng tôi sẽ tập trung và bám sát vào chủ đề của năm và bốn cái ưu tiên lớn của năm.
Đó là thúc đẩy tăng trưởng, làm sâu rộng liên kết, rồi thì tăng cường hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ.
Rồi thúc đẩy và tăng cường an ninh lương thực và nông nghiệp bền vững.
Bám quanh các cái ưu tiên đó, chúng ta sẽ thúc đẩy các sáng kiến cụ thể.
Việt Nam trở thành nước chủ nhà APEC đầu tiên được mời tham dự các cuộc họp của nhóm G20 trong năm nay.
Thể hiện sự tin cậy đánh giá cao của bạn bè quốc tế.
Đối với những sáng kiến ý tưởng hợp tác vượt lên trên tầm khu vực mà Việt Nam đã đề xuất cho APEC.
Trong dịp tuần lễ cấp cao APEC vào tháng 11 tới, dự kiến sẽ diễn ra nhiều cuộc gặp.
Chuyến thăm chính thức của các nhà lãnh đạo cấp cao APEC tới Việt Nam.
Nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ song phương và sự phối hợp trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Từ góc độ kinh tế xã hội, việc thúc đẩy hoàn thành các mục tiêu Bogor.
Và triển khai các chiến lược, kế hoạch hành động của APEC cùng nỗ lực của nước ta.
Nhằm hoàn tất các cam kết trong các hiệp định FTA của ASEAN.
Sẽ góp phần tạo động lực thúc đẩy cải cách, tái cơ cấu kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng, cải thiện môi trường kinh doanh và đầu tư ở nước ta.
Đối với các địa phương và doanh nghiệp, khoảng 200 hoạt động của APEC trong năm 2015.
Đã và sẽ mang lại nhiều cơ hội hợp tác, kinh doanh, đầu tư, du lịch.
Riêng tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng dự kiến có khoảng 10.000 đại biểu.
Doanh nghiệp hàng đầu khu vực và quốc tế cùng các tập đoàn truyền thông lớn tham dự.
Qua cái năm APEC 17 với một loạt hoạt động như vậy ở trên khắp cả nước.
Nó sẽ tạo ra một động lực mới cho cái phát triển của các vùng miền.
Cho cái kết nối của các doanh nghiệp và cho cơ hội của người dân có cái giao lưu.
Có cọ sát về hội nhập, hình thành một cái văn hóa hội nhập của đất nước ta.
tới đây từ ngày chín hai mươi một năm hai nghìn mười bảy tại hà nội
Tháng 5 năm 2017 tại Hà Nội sẽ diễn ra hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp APEC SOM 2.
Và các cuộc họp liên quan.
Đây là đợt hội nghị lớn thứ hai của năm APEC 2017.
Som 2 bao gồm 49 cuộc họp, hội thảo, đối thoại của các ủy ban.
Nhóm công tác APEC trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tự do hóa thương mại và đầu tư, thuận lợi hóa kinh doanh.
Phát triển nguồn nhân lực, giáo dục, kinh tế mạng, phụ nữ và kinh tế.
An toàn thực phẩm, khoa học, công nghệ và sáng tạo.
Khai khoáng, công nghiệp ô tô, đô thị hóa.